Còn phù hợp nữa với cái điều kiện mưa lớn.
Như thế không còn phù hợp nữa thì chúng ta phải.
Xem xét và góc độ của chúng tôi.
Quản lý nhà nước thì các anh chị biết là sau khi.
Luật ban hành thì chắc chắn rằng là các.
Cái bộ chuyên ngành phải ra những cái thông tư.
Quy định rất cụ thể khi chúng ta có.
Từ công tác quy hoạch. Và hiện nay.
Là tôi rất thống nhất là.
Từ Quốc hội đến Chính phủ là phải lồng.
Ghép yếu tố rủi ro thiên tai và.
Đợt này có lẽ là phải đưa vào những cái.
Yếu tố đấy là phải yếu tố.
Kiên quyết trong những cái vùng nguy cơ rủi ro.
Thiên tai cao. Với đất nước.
Hiện nay đang phát triển như chúng ta.
Thì câu chuyện này là câu chuyện.
Hết sức quan trọng bởi vì mỗi một năm chúng ta.
Mất đến 1 đến 1.
GDP. Và các anh chị biết.
Rằng đầu tư cho.
Trong giai đoạn phòng ngừa.
Thì giai đoạn của chúng ta thiệt hại như này.
Làm 10 thì tất cả đã tổng kết.
Rồi thì chúng ta rất là mong muốn có những.
Đầu tư về phi công trình.
Phi công trình ở đây.
Như giáo sư Thái cũng như là.
Anh Hùng cũng đã nói thì chúng ta phải.
Có những cái hệ thống giám sát, quan trắc.
Nhưng ở đây chúng ta không thể.
Giám sát quan trắc ở tất cả các vùng.
Miền được, đúng không ạ? Chúng ta phải.
Quan trọng là người dân những khu.
Mà người dân tập trung, chúng ta.
Phải có quan trắc và có hệ thống cảnh báo.
Rất là chi tiết và đặc biệt.
Với những cái hạ lưu mà đã bị.
Ngăn chặn với cái hình chữ V co hẹp này.
Chúng ta phải có biện pháp di dời.
Đây là biện pháp mà.
Tôi nghĩ rằng là phát triển kinh tế.
Xã hội phải di dời, tuyệt đối.
Phải di dời thì chúng ta sẽ đảm bảo được.
Những người dân. Ví dụ như điều kiện.
Địa hình địa chất như ở miền Trung thì.
Quan điểm của chúng tôi là phải xây dựng riêng.
Cho những cái vùng mà thường xuyên.
Bị sạt lở và những công trình phòng chống.
Sạt lở là rất quan trọng. Rõ ràng là chúng ta.
Đang đề cao cảnh giác hơn.
Rất là nhiều nhưng như.
Tiến sĩ Lê Minh Nhật cũng đã nhắc tới câu chuyện.
Là phải có những cái khảo sát và.
Đánh dấu vùng xanh, vùng đỏ chẳng hạn.
Những cái khu vực mà dễ bị nguy cơ như thế.
Để người dân có những cái cách ứng xử.
Phù hợp. Điều này cũng là vai trò của.
Cái sự truyền thông nữa.
Nhưng chúng ta đang nhắc tới câu chuyện.
Là phòng. Ông cũng đã.
Nói đến là chúng ta sẽ tới đây.
Là sẽ phải thêm quy định nọ quy định kia.
Đó là câu chuyện.
Sắp tới về.
Các cái hành lang.
Pháp lý. Nhưng.
Trong cái câu chuyện mà chúng ta quản lý.
Các cái công trình xây dựng thì.
Điều gì cần.
Phải được xem xét đầu tiên trước khi cho phép.
Các cái công trình đó được.
Như ông Hùng nói là.
Tác động nhân sinh vào môi trường.
Câu hỏi này thì đúng là bọn tôi rất là.
Trăn trở trong cái khi mà thực hiện.
Các cái chính sách.
Và bản thân các cái thông tư nghị định để.
Hướng dẫn trong các chủ đầu tư xây dựng.
Công trình và trong đấy luật phòng chống.
Thiên tai có quy định là các chủ đầu tư công trình.
Phải đảm bảo an toàn thiên tai.
Khi mà xây dựng các cái.
Công trình cũng như là lắp đặt như vậy.
Và đến bây giờ tôi có thể nói được.
Những cái tồn tại của nó.
Là trong xây dựng các cái.
Công trình như vậy thì.
Chủ đầu tư có trách nhiệm xây dựng các cái phương án.
Đấy. Và cơ quan quản lý nhà nước.
Được chính phủ giao đánh giá tác động.
Về môi trường, đánh giá.
Các cái điều kiện để cho đảm bảo.
Về an toàn công trình là rất quan trọng.
Nhưng cái yếu tố lồng ghép.
Về rủi ro thiên tai, đánh giá của nó.
Một cách chi tiết, thấu đáo, thực tiễn.
Thì chúng ta đang còn một khoảng trống nhất định.
Tôi nói ví dụ như.
Chúng ta có thể xây dựng.
Những cái tuyến đường.
Nhưng mà cái khẩu độ thoát lũ của cống.
Không đủ hoặc là chúng ta xây dựng.
Những con đường mà bạt ta luy rất lớn.
Nhưng mà ở dưới các cái vùng dân cư rất cao.
Thì tôi không nói cụ thể.
Ở một công trình nào, nhưng trong tổng thể.
Thể chế chính sách của chúng ta là rất cần.
Rất cần đưa ra những tiêu chí đó.
Tuy nhiên, với điều kiện biến đổi khí hậu và thay đổi.
Những cái hiện tượng thiên tai cực đoan này.
Thì chúng ta cũng biết là nếu chúng ta đưa.
Các cái tiêu chuẩn đấy cao lên thì rõ ràng.
Là cái mức đầu tư của công trình thì sẽ lớn.
Nhưng tuy nhiên là với góc độ.
An toàn ở các cái khu vực dân cư.
Đặc biệt là người dân thì chúng ta lại phải.
Các cái công trình đấy phải bảo vệ được người.
Người dân ở góc độ an toàn.
Thế thì cái phương châm của Thủ tướng Chính phủ.
Ngay từ họp trực tuyến.
Về phòng chống thiên tai năm nay.
Cũng đưa ra những cái phương châm tư duy.
Rất là cụ thể, có nghĩa là.
Chúng ta phát triển nhưng mà phải an toàn trước thiên tai.
Và chúng tôi sẽ thực hiện, không thể đánh đổi được.
Riêng trong tháng 9, tháng 10 vừa qua.
Nếu như nói về thiệt hại.
Thì chúng ta có thể.
Nói rằng là.
Chúng ta mất mát đến 28.000.
Tỷ đồng. Tức là tương đương.
Với năm 2016 cả một năm.
Vậy thì cái nền kinh tế phát triển.
Càng lớn thì tiêu chuẩn đảm bảo an toàn.
Và các cái hành lang pháp lý.
Và để chúng ta thực thi nó càng phải chặt.
Đó có thể nói là một đòi hỏi rất cấp bách.
Và điều đó lý giải vì sao mà.
Không khí tại nghị trường những ngày vừa rồi là rất nóng.
Về vấn đề cân bằng giữa bảo vệ môi trường.
Và phát triển kinh tế.
Phó sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Hùng.
Kỳ vọng như thế nào với cái bầu không khí đó?
Với những lời tuyên bố của những vị.
Trưởng ngành, ví dụ như Bộ Công Thương chẳng hạn.
Sẽ rà soát rất nhiều các cái công trình trong thời gian tới.
Rõ ràng là chúng ta cũng đã qua.
Có những cái lúc phát triển rất nóng.
Và trước đây.
Thì những cái thách thức.
Về thiên tai nó còn.
Ít hơn so với bây giờ bởi vì thiên tai.
Bây giờ nó gia tăng hơn nên.
Những cái tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Về xây dựng.
Những cái công trình thì.
Nó cũng chưa theo kịp.
Những cái biến đổi.
Như thế này. Và do vậy thì cái chuyện.
Mà chúng ta phải rà soát.
Lại cho nó tốt.
Và đồng thời chúng ta phải cập nhật thêm.
Những cái mức gia tăng.
Của cái tác động của thiên tai.
Thì như thế chúng ta mới có thể.
Những công trình mà nó bền vững.
Và nó an toàn. Thì.
Tôi cũng nghĩ là đấy là những cái.
Chính sách mà rất là đúng đắn.
Sự phát triển của xã hội. Vâng.
Đó có phải là một cái cách tiếp cận mà chúng ta rất.
Cần hiện nay hay không?
Tiến sĩ Lê Minh Nhật, một cái tư duy mới nào?
Để chúng ta khắc phục, phòng chống và giảm thiểu thiệt hại.
Với nghị trường Quốc hội.
Vừa qua thì bản thân chúng tôi cũng.
Thấu hiểu rằng nhiệm vụ của mình là rất quan trọng.
Với cái tư duy hiện nay.
Theo chỉ đạo của Bộ trưởng.
Và của chính phủ, đặc biệt.
Chúng tôi thực hiện thì như các anh chị biết.
Là toàn cầu này.
Có bốn việc.
Thứ nhất là nhận thức về thiên tai.
Nhận thức về rủi ro.
Bản thân các anh chị phải nhận thức được rủi ro đã.
Và các anh chị sẽ có giải pháp phòng tránh.
Phối hợp với những cái khoa học.
Và xây dựng.
Những cái năng lực. Năng lực ở đây là.
Năng lực theo bản thân chứ không phải năng lực.
Ở bên ngoài, năng lực nội tại.
Năng lực nội tại của từng cộng đồng, năng lực nội tại.
Của người dân. Và cái cuối cùng ở đây.
Là một cái xã hội an toàn và bộ.
Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng tôi đã nói.
Về tư duy, tư duy chúng ta phải.
Nhìn nhận ở góc độ là phát triển.
Nhưng phải an toàn trước thiên tai. Đấy là cái tư duy.
Tổng thể xuyên suốt trong một quá trình dài.
Để thực hiện điều này thì chúng ta.
Phải nhìn nhận được góc độ tồn tại hạn chế.
Gì? Chắc chắn sẽ câu hỏi sẽ đặt ra.
Đối với tôi. Tồn tại.
Hạn chế ở đây chúng ta có phải.
Nhắc đến từ câu chuyện thể chế.
Thể chế chúng ta.
Phải làm rất là đồng bộ trong bài toán.
Quy hoạch và hiện nay thì.
Cũng đã lồng ghép.
Tất cả những cái quy hoạch vào trong quy hoạch chung.
Khi luật quy hoạch đã ban hành.
Và yếu tố.
Về rủi ro thiên tai cần được phải.
Tính đến trong tất cả những bài toán quy hoạch.
Từ cấp ngành, cấp tỉnh.
Và trong bài toán phát triển kinh tế thì.
Như tôi đã nói.
Với cái tỷ trọng.
Với đất nước thường xuyên xảy ra thiên tai.
Với điều kiện thiên tai dị thường như vậy.
Thì chúng ta thường xuyên mất mát về mặt.
Kinh tế là khoảng một.
GDP. Vậy thì.
Tư duy phải lấy phòng ngừa.
Làm chính. Thứ nhất tôi nói về.
Cơ chế chính sách thì cần phải.
Có những cái thông tư tiêu chuẩn.
Để tất cả các bộ ban ngành.
Liên quan phải rà soát lại.
Những cái công việc mình làm và phải lấy.
Phòng ngừa trước thiên tai, lấy cái tiêu chuẩn.
Phòng ngừa trước thiên tai đấy đặt ra.
Và cái kịch bản về.
Với các cái hiện tượng thiên tai cực đoan.
Và chúng tôi đang xây dựng.
Và thấy rằng là.
Tất cả mọi người đều phải quan tâm đến nó.
Với các điều kiện thiên tai bất thường. Công trình.
Cho phòng chống sạt lở đất.
Quét là chúng ta rất là.
Thiếu và không có.
Trong khi ở các nước.
Thì tôi thấy rằng nó có một cái hệ thống.
Và người ta sẽ làm được điều đấy.
Nhưng chúng ta sẽ phấn đấu. Vâng, rõ ràng đó là.
Những cái câu chuyện mà chúng ta đang.
Nói tới về cả yếu tố khách quan, yếu tố.
Chủ quan, nhưng điều quan trọng ở đây rõ ràng là.
Cái sự chuẩn bị để ứng phó.
Vì những cái thảm họa tự nhiên.
Thiên nhiên chắc chắn là cùng với.
Biến đổi khí hậu thì sẽ ngày càng gia tăng.
Nhiều hơn sự ưu tiên cho.
Những cái sự phòng chống và đặc biệt.
Là yếu tố con người được đặt lên trên hết vẫn là.
Điều mà chúng ta cần phải nhắc đến.
Thưa quý vị, đất nước chúng ta nằm.
Ở vị trí địa lý được thiên nhiên ưu đãi nhiều.
Nhưng cũng phải gánh chịu không ít những hậu quả.
Do thiên nhiên gây ra. Để giảm thiểu thiệt hại.
Thì cách duy nhất là tôn trọng thiên nhiên và học cách.
Sống chung với thiên tai. Các bộ ngành.
Địa phương cần có giải pháp phù hợp với thực tế.
Tăng cường quản lý giám sát, kiểm tra.
Các hoạt động xây dựng, tránh can thiệp thô bạo.
Vào thiên nhiên, bảo đảm an toàn cho người dân.
Chương trình luận đàm đến đây.
Cũng xin được kết thúc. Một lần nữa xin được cảm ơn.
Hai vị khách mời đã dành thời gian có những chia sẻ.
Hết sức thẳng thắn, khách quan và hữu ích.
Với chương trình. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt, hẹn gặp lại.